Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức lễ phát động cuộc thi.
các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ tới dự và phát biểu khai mạc.
Thực hiện chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ tại cuộc họp của Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
về các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Được tổ chức với mục đích tăng cường sự quan tâm của các cơ quan báo chí đối với công tác giảm nghèo.
Đẩy mạnh việc thông tin về chủ trương, đường lối chính sách pháp luật của nhà nước về giảm nghèo.
Tập trung tuyên truyền các địa phương, tập thể cá nhân, hộ gia đình nổi bật trong giảm nghèo bền vững.
Những gương điển hình, kinh nghiệm vươn lên thoát nghèo, thực hiện tốt công tác trợ giúp cho người nghèo.
Phổ biến các kinh nghiệm, sáng kiến, mô hình giảm nghèo có hiệu quả để phát huy và nhân rộng.
Các tác phẩm báo chí sẽ được tuyển chọn đánh giá qua các tiêu chí cụ thể.
Lễ trao giải sẽ được tổ chức vào dịp Ngày vì người nghèo 17 tháng 10 hàng năm hoặc thời điểm phù hợp.
Và chính thức phát động cuộc thi tiếp theo.